Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía bắc Tây Bắc. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 150 đến 165 km trên giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đến 4 giờ ngày mai ngày 19 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Cách đảo Bạch Long Vĩ 60 km về phía tây. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 120 đến 135 km trên giờ, giật cấp 13, cấp 14.
Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7, cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 13, cấp 14, sóng biển cao 4 đến 6 mét, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 16 giờ ngày mai ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 75 đến 99 km trên giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió mạnh cấp 8, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, cấp 14, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để ứng phó với bão số 7, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã huy động 280.000 cán bộ chiến sĩ với hơn 3.200 phương tiện các loại.
Phối hợp hiệp đồng với chính quyền địa phương ứng trực tại những điểm sung yếu và cơ động cứu hộ cứu nạn khi có sự cố xảy ra.
Một số địa phương đã hoãn các cuộc họp không cần thiết để dồn sức chống bão, đồng thời nghiêm cấm các tàu thuyền ra khơi từ tối ngày hôm qua ngày 17 tháng 10.
Để tránh gặp bão.
Triển khai phương án di dời người và tài sản ra khỏi những nơi nguy hiểm, không đảm bảo an toàn.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Bình yêu cầu các sở ngành các địa phương trong thời gian này.
Tạm hoãn các cuộc họp không cần thiết để tập trung cao nhất cho việc phòng chống bão.
Cho đến sáng ngày hôm qua, ngày 17 tháng 10, tất cả các phương tiện trên biển đều liên lạc được với gia đình và không có phương tiện nào đang hoạt động ở khu vực nguy hiểm.
Tỉnh Thái Bình cũng đã có kế hoạch di dời người dân ở những vùng không an toàn đến nơi an toàn trước.
Đồng thời kêu gọi bà con nông dân trên địa bàn tiếp tục ra đồng, huy động tối đa nhân lực, phương tiện thu hoạch nhanh gọn lúa mùa đã chín và hoa màu với phương châm.
Xanh nhà hơn già đồng nhằm giảm thiểu thiệt hại khi bão vào đất liền.
Trong khi đó, tại Nam Định, bắt đầu từ 19 giờ tối qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, kiểm soát chặt chẽ số ngư dân.
Người sản xuất trên biển, yêu cầu tất cả các tàu thuyền vào bờ trước 17 giờ ngày 18 tháng 10, hoãn tất cả các cuộc họp.

Đội ngũ nhân viên y tế từ trạm đến y tế thôn nắm tình hình và tiếp theo đó là nước rút đến đâu xử lý nguồn nước cho người dân.
Đồng thời nắm tình hình dịch bệnh cũng như là về cái tính mạng người dân, về cái lĩnh vực sức khỏe.
Với phương châm nước rút đến đâu, hướng dẫn người dân xử lý nguồn nước và làm vệ sinh môi trường đến đó.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Hà Tĩnh đã cử đội cơ động phòng chống dịch xuống tận các huyện.
Chỉ đạo trạm y tế xã, nhân viên y tế thôn đồng loạt ra quân xử lý nguồn nước sinh hoạt, phun hóa chất ở những vùng có nguy cơ xảy ra sốt xuất huyết.
Phun chloramin B khử khuẩn phòng chống một số bệnh về đường tiêu hóa.
Đồng thời, hướng dẫn người dân phòng chống các dịch bệnh có thể xảy ra sau lũ lụt.
Chúng tôi đã chỉ đạo tất cả toàn bộ hệ thống y tế dự phòng đến các trạm y tế xã.
Tập trung mọi nguồn lực, mọi con người, rồi hóa chất, rồi là máy phun hóa chất.
Rồi có thể là sử dụng để mà phun hóa chất tại những cái vùng là có như có vector truyền bệnh cao.
Rồi là xử lý vệ sinh môi trường, xử lý giếng nước cho bà con dùng.
Dùng cloramin B khử khuẩn và dùng cái phèn chua để có thể là làm trong nước.
Ngay từ đầu mùa, Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Tĩnh đã cấp gần 500 lít hóa chất diệt côn trùng.
Hộp hóa chất diệt ấu trùng muỗi, gần 700 kg cloramin B.

Cùng nhiều cơ số thuốc để các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến xã.
Chủ động phòng chống dịch bệnh trong mùa mưa lũ.
Một sự khẩn trương trong công tác phòng chống dịch bệnh đang được triển khai.
Vấn đề quyết định sẽ là ý thức của người dân trong việc chấp hành các nguyên tắc phòng ngừa.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Liên quan đến việc hàng trăm tấn cá chết trên sông Trà Và.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết là nguyên nhân chính.
Trong thời gian vừa qua là do ảnh hưởng của mưa lớn, lượng nước đổ về sông Trà Và nhiều.
Đã khiến cho độ mặn trong nước bị giảm, oxy giảm đột ngột, khiến cá bỏ ăn.
Và dẫn đến hiện tượng cá chết hàng loạt như trong thời gian vừa qua.
Theo ông Cường, Giám đốc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện tượng cá chết diễn ra từ nhiều năm nay chứ không phải bây giờ mới chết.
Chủ yếu xảy ra vào mùa mưa hàng năm.
Trước đây người dân nuôi ít thì cá chết ít.
Sau này người dân nuôi nhiều thì cá chết với số lượng lớn.
Về những nghi vấn việc xả thải tại công số 6 xã Tân Hải, huyện Tân Thành.
Ông Cường cho rằng cũng có tác động tới việc cá chết.
Tuy nhiên, đây không phải là nguyên nhân chính gây ra hiện tượng cá chết hàng loạt.
Như người dân nghi ngờ.
Ngoài các tác nhân nêu trên, đại diện Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đánh giá mật độ nuôi cá lồng bè trên sông Trà Vài hiện nay quá dày đặc.
Đây cũng là một tác nhân khiến cá yếu và chết khi có biến động về môi trường.
Trước tình hình nêu trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng nhanh chóng vào cuộc tìm hiểu nguyên nhân.
Trong trường hợp xác định nguyên nhân do thiên tai.
Thì sẽ có kế hoạch hỗ trợ cho bà con ngư dân.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh giao thành phố Vũng Tàu.
Thống kê các hộ đang vay vốn ngân hàng.
Để tỉnh có đề xuất khoanh nợ, giãn nợ, khôi phục sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị và các bạn, xung quanh những thông tin mới đây.
Về việc có nhiều hóa chất độc hại có trong một hãng nước mắm.
Thì vào ngày hôm qua, Hội tiêu chuẩn bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Đã công bố kết quả khảo sát ban đầu.
Về một số loại nước mắm của 19 tỉnh thành trên cả nước.
Kết quả này cho thấy có khoảng 67 mẫu không đạt chỉ tiêu arsen.
Tổng theo quy định của Bộ Y tế.
Kết quả cho thấy có 125 trên 150 mẫu đều có ít nhất một chỉ tiêu.
Trong năm chỉ tiêu hóa học không đạt so với chỉ tiêu công bố trên nhãn hàng hóa.
Trong đó 51% mẫu có kết quả chỉ tiêu nitơ toàn phần.
Nhỏ hơn những gì doanh nghiệp công bố.
Mẫu không đạt chỉ tiêu nitơ acid amin, đặc biệt 67.
Đạt chỉ tiêu arsen tổng theo quy định của Bộ Y tế. Tuy nhiên, khảo sát này cũng chỉ ra rằng khi thử nghiệm 20 mẫu trong số các mẫu khảo sát có arsen tổng vượt ngưỡng quy định thì đều không phát hiện arsen vô cơ mà phát hiện nhiều arsen hữu cơ. Cũng theo công bố này, các mẫu nước mắm có độ đạm càng cao thì tỷ lệ các mẫu có hàm lượng arsen kim loại nặng vượt ngưỡng quy định càng tăng. Cụ thể, có đến gần 96% mẫu khảo sát có độ đạm từ 40 độ trở lên được đánh giá là có chỉ số này vượt ngưỡng. Các chuyên gia phía Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Y tế.
tuy nhiên khảo sát này cũng chỉ ra rằng
khi thử nghiệm hai mươi mẫu trong số các mẫu khảo sát có asean tổng vượt ngưỡng quy định
thì đều không phát hiện asean vô cơ mà phát hiện nhiều asean vô cơ
cũng theo công bố này các mẫu nước mắm có độ đạm càng cao
thì tỷ lệ các mẫu có hàm nước asean kim loại nặng vượt ngưỡng quy định càng tăng

thì cho rằng cũng cần phải có thêm nhiều kiểm tra để công bố công khai minh bạch tên và nhà sản xuất
những loại nước mắm không đạt yêu cầu
Vận chuyển và tiêu thụ xe máy. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại.
Bắc Giang có hơn 30 xe ô tô chở khách, hơn 160 xe tải hết niên hạn sử dụng. Bên cạnh đó còn có hàng trăm xe đã quá thời hạn kiểm định nhưng chủ.
Phương tiện vẫn ngang nhiên chở hàng hóa lưu thông làm tăng nguy cơ mất an toàn, đe dọa tính mạng.
Tài sản của người dân. Và khi lưu thông trên đường gặp cơ quan chức năng thực thi nhiệm vụ thì.
Người tài xế thường có thái độ xin và giải thích. Xe này hết hạn đăng kiểm nhưng mình đánh ở gara ra sửa một chút ít để.
Thời hạn đăng kiểm được thực hiện định kỳ với từng loại xe cụ thể để đảm bảo duy trì tình trạng an toàn.
Kỹ thuật, bảo vệ môi trường của các phương tiện. Ngoài phí kiểm định, chủ phương tiện còn có nghĩa vụ.
Nộp phí sử dụng đường bộ, cấp tem bảo vệ môi trường. Với tâm lý ngại phải đóng thuế, làm các thủ tục.
Hành chính và chủ yếu phục vụ cho nhu cầu mua bán vận chuyển hàng hóa trong vùng, nên các hộ kinh doanh.
Hộ gia đình thường không mặn mà với việc chọn mua xe mới hoặc các xe còn niên hạn.
Bên cạnh đó, trong quá trình quản lý tuần tra kiểm soát vẫn lọt lưới xe lưu hành khi đã quá niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định. Chúng tôi cũng đã tăng cường cái công tác kiểm tra xử lý theo sự chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh và của Cục Cảnh sát Giao thông, mở cái đợt kiểm tra xử lý đối với những xe hết cái thời hạn lưu hành, không tổ chức đăng kiểm theo.
Để ngăn chặn được tình trạng xe quá hạn sử dụng, quá hạn kiểm định, lực lượng chức năng cần làm tốt công tác tuyên truyền.
Tăng cường xử lý vi phạm. Trong công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp đồng bộ và chặt chẽ hơn với thanh tra giao.